Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương đã tổ chức lễ trao tặng giải thưởng các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật xuất bản năm 2018.
Lễ trao tặng nhằm động viên, khuyến khích những tác phẩm lý luận, phê bình, phục vụ trực tiếp cho định hướng lãnh đạo của Đảng, Nhà nước trên lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Lễ trao thưởng các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật xuất bản năm 2018 là tặng thưởng của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Dành cho các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật và giao cho Hội đồng Lý luận phê bình văn học nghệ thuật Trung ương thực hiện.
Với mong muốn khẳng định, cổ vũ những tác phẩm lý luận, phê bình phục vụ trực tiếp cho định hướng lãnh đạo của Đảng.
Của nhà nước trên các lĩnh vực văn học nghệ thuật, động viên thúc đẩy và phát huy tiềm năng của đội ngũ lý luận, phê bình văn học nghệ thuật có các tác phẩm tốt.
Phục vụ hiệu quả sự chỉ đạo của Đảng trên các lĩnh vực quan trọng và tinh tế này.
Căn cứ kết quả xét của các tiểu ban sơ tuyển và hội đồng xét chọn, ban chỉ đạo đã xem xét, cân nhắc và thống nhất quyết định trao tặng thưởng cho tổng số 15 tác phẩm.
Trong đó mức A gồm 4 tác phẩm, mức B gồm 6 tác phẩm và mức C gồm 5 tác phẩm.
Tất cả những tác phẩm đạt giải đều đáp ứng được giá trị khoa học, có đóng góp về lý luận và thực tiễn.
Có tác dụng tích cực, kịp thời trước những vấn đề xã hội quan tâm, có định hướng trong đời sống văn học nghệ thuật.
Đáp ứng yêu cầu chỉ đạo, định hướng của Đảng và Nhà nước, góp phần định hướng sáng tác và tham gia có hiệu quả, phản bác các quan điểm sai trái, lệch lạc trong văn học nghệ thuật.